Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, bệnh lao phổi là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, cướp đi sinh mạng của hơn 1,5 triệu người mỗi năm.
Bệnh có khả năng lây lan trong cộng đồng nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Theo các chuyên gia, lao phổi là bệnh hoàn toàn có thể chữa khỏi được, nhưng vẫn còn là gánh nặng cho sức khỏe cộng đồng.
Nếu được phát hiện sớm và điều trị đúng phác đồ, phần lớn các bệnh nhân lao phổi đều khỏi bệnh mà không chịu biến chứng.
Thông tin cụ thể sẽ có trong tiểu mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về những nguyên nhân dẫn đến bệnh lý lao phổi.
Lao phổi nó là một cái bệnh truyền nhiễm do vi khuẩn lao Mycobacterium tuberculosis gây nên.
Tùy thuộc vào từng cái tình trạng sức khỏe của người bệnh mà cái thời gian ủ bệnh nó có thể khác nhau.
Trong cái thời gian ủ bệnh thì thường là người bệnh sẽ không có hoặc là rất là ít có những cái triệu chứng.
Bởi vậy cho nên là theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là của Bộ Y tế.
Với những cái đối tượng mà có nguy cơ, ví dụ những người mà sống cùng nhà hoặc là tiếp xúc gần với những bệnh nhân lao.
Hoặc là những cái bệnh nhân mà người ta có những cái yếu tố nguy cơ cao như là bệnh nhân HIV chẳng hạn.
Thì kể cả là bệnh nhân không có triệu chứng gì về lao thì vẫn được khuyến cáo là cần phải đi khám để sàng lọc lao trước khi có triệu chứng.
Còn với những trường hợp lao tiến triển thì bệnh nhân có thể có những cái triệu chứng phổ biến nhất.
Đấy là triệu chứng ho, có thể là ho có đờm, ho khan, thường là ho kéo dài.
Bên cạnh đó bệnh nhân có thể có những triệu chứng đấy là sốt, thường có thể sốt nhẹ, sốt về chiều.
Bệnh nhân có thể có gầy sút cân, có triệu chứng đổ mồ hôi về đêm, người ta gọi là đổ mồ gọi là ra mồ hôi trộm.
Một số bệnh nhân thì có thể có triệu chứng đau tức ngực hoặc là khó thở.
Vâng, bệnh lao phổi thì thường dễ lây lan vào mùa hè. Đâu là những cái lý do có thể gây ra cái tình trạng này ạ?
Vào mùa hè là cái ở Việt Nam chúng ta ấy, thì cái thời tiết của chúng ta là thời tiết nóng ẩm, cái độ ẩm nó khá là cao.
Nó là cái môi trường thuận lợi làm cho cái vi khuẩn lao tồn tại lâu hơn trong môi trường.
Và từ đó làm tăng cái nguy cơ mà người lành có thể dễ tiếp xúc với vi khuẩn lao hơn.
Cái thứ hai là trong mùa hè ở Việt Nam chúng ta thì rất là nóng và chúng ta thường phải sử dụng điều hòa.
Thì khi mà chúng ta sử dụng điều hòa thì cái lưu thông không khí ở trong môi trường sống.
Trong phòng, trong căn nhà của chúng ta sẽ bị hạn chế, dẫn đến là vi khuẩn lao cũng sẽ lưu trú lâu hơn.
Ở trong không khí, ở các vận dụng và người lành sẽ dễ tiếp xúc với lại cái vi khuẩn lao đó hơn.
Làm tăng cái nguy cơ mà truyền nhiễm bệnh lao.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện nay thì chúng ta đang áp dụng những cái phương pháp như thế nào?
Để điều trị một cách hiệu quả đối với bệnh lý lao phổi ạ?
Lao thì hiện tại Việt Nam vẫn là một trong 30 nước mà có tỷ lệ lao cao nhất thế giới.
Gánh nặng bệnh lao rất là cao.
Tuy vậy thì bệnh lao là một cái bệnh hoàn toàn có thể điều trị khỏi.
Mà rất nhiều trường hợp là sẽ không để lại những cái di chứng gì đáng kể.
Nếu như mà người bệnh được chẩn đoán sớm, được điều trị đúng.
Đủ phác đồ. Hiện tại cái phương pháp điều trị chính của bệnh lao.
Vẫn là các cái thuốc kháng lao.
Tùy thuộc vào cái thể trạng cũng như cái mức độ bệnh của từng người bệnh.
Mà bác sĩ có thể sẽ chỉ định cho người bệnh sử dụng những cái phác đồ khác nhau.
Ngoài ra nữa thì người bệnh lao có thể sẽ cần phải có những cái điều trị hỗ trợ.
Về mặt dinh dưỡng, về mặt phục hồi chức năng hô hấp.
Hoặc là những cái bệnh nhân mà có tràn dịch màng phổi chẳng hạn.
Thì có thể sẽ phải điều trị chọc hút dịch màng phổi.
Hiện nay thì ở tại Việt Nam.
Chúng ta có một cái mạng lưới về điều trị thuốc lao rất là rộng khắp trên toàn quốc.
Chúng ta có cái chương trình chống lao quốc gia.
Nên là cái việc tiếp cận với cái điều trị lao tại Việt Nam.
Dành cho các người bệnh nhân bị bệnh lao là rất vô cùng thuận lợi.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Biện pháp hàng đầu để ngừa lao là tiêm vaccine phòng bệnh.
Hiện nay, phương pháp điều trị lao phổi phổ biến là dùng kết hợp kháng sinh tối thiểu 6 tháng.
Tùy thuộc vào thể trạng và bệnh lý của bệnh nhân.
Bác sĩ sẽ có từng phác đồ riêng với từng người.
Khoa hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh với đội ngũ bác sĩ.
Chuyên gia giàu kinh nghiệm, chuyên nghiệp cùng trang thiết bị y tế hiện đại.
Sẽ mang đến cho bệnh nhân những liệu pháp an toàn, hạn chế xâm lấn.
Hiệu quả tối đa trong việc chẩn đoán và điều trị các bệnh lý.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.